Thưa quý vị và các bạn, trước đòi hỏi phải minh bạch hóa thông tin liên quan đến hoạt động thu phí của các dự án BOT giao thông, cuối năm 2015, Thủ tướng Chính phủ đã chấp thuận triển khai áp dụng công nghệ thu phí không dừng trên quốc lộ 1 và quốc lộ 14. Sau 2 năm triển khai, đến nay dự án thu phí không dừng vẫn dậm chân tại chỗ, thậm chí là nhiều trạm thu phí đã lắp đặt nhưng không sử dụng.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thu phí lại không được các nhà đầu tư BOT mặn mà. Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây. Gần một tháng qua, tại trạm thu phí BOT Bến Thủy, công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC đã triển khai làm hồ sơ và gắn thẻ y tác lên xe ô tô cho người dân ở khu vực các huyện thuộc tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Đây là thẻ định danh phương tiện và khi xe chạy qua trạm thu phí thì hệ thống nhận diện sẽ tự động trừ tiền trong tài khoản và lái xe không phải dừng lại mua vé.
Theo người dân, họ thấy thu phí tự động như thế này rất tiện lợi. Thế nhưng có minh bạch về tài chính hay không thì vẫn chưa thể biết.
thế nhưng có minh bạch về tài chính hay không thì vẫn chưa thể biết
thế nhưng có minh bạch về tài chính hay không thì vẫn chưa thể biết
Thu phí tự động. Lý do các nhà đầu tư BOT không mặn mà với hệ thống thu phí này, ngoài việc sợ minh bạch thông tin thu phí, thì hiện hành lang pháp lý của dịch vụ thu phí không dừng chưa được rõ ràng.
Bộ Giao thông Vận tải vẫn mang tính chất chỉ định thầu cho một đơn vị duy nhất cung cấp dịch vụ thu phí không dừng và có dấu hiệu ép các nhà đầu tư phải ký hợp đồng với đơn vị này.
Không phải là chúng tôi không đồng ý, nhưng mà chúng tôi đề nghị rất là rõ, tức là đề nghị phía VETC lập bảng chào giá dịch vụ.
Và gửi cho nhà đầu tư BT để hai bên có cơ sở thương thảo.
Lại chuyển cho một cái nhà đầu tư khác, cũng là một doanh nghiệp không phải cơ quan nhà nước có thẩm quyền, thì làm sao nói được minh bạch hơn.
Nhà đầu tư khác họ cũng là người quản lý, không phải là cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Từ năm 2015 đến nay, Bộ Giao thông Vận tải đã qua 3 kỳ bộ trưởng và điều đáng ngạc nhiên là cả ba bộ trưởng đều chỉ đạo phải hoàn thành việc lắp đặt triển khai thu phí tự động ngay.
Thế nhưng đến nay, việc lắp đặt vẫn đang rất ì ạch.
Đó là chưa nói đến chuyện triển khai thu phí cả hệ thống và kết nối các trạm này với Tổng cục Đường bộ Việt Nam, cơ quan đầu mối quản lý các dự án BOT.
Dư luận cho rằng Bộ Giao thông Vận tải cần phải minh bạch ngay từ khâu lắp đặt, triển khai thiết bị thu phí không dừng này.
Bởi nếu không thì việc lắp thu phí không dừng có cũng như không.
Trong khi đang có quá nhiều bất cập vướng mắc trong việc triển khai thu phí không dừng.
Thì điều mà dư luận quan tâm là liệu có thực sự minh bạch hay không khi áp dụng công nghệ này.
Bởi hệ thống thu phí không dừng vẫn chưa liên thông, thống nhất giữa các trạm thu phí cũng như kết nối với Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Dù biết công nghệ thu phí không dừng sẽ tiện lợi cho mình.
Thế nhưng anh Hoàng Hải Tuấn, chuyên lái xe tải Bắc Nam, vẫn rất phân vân khi làm thủ tục dán thẻ y tác và lập tài khoản để sử dụng dịch vụ thu phí không dừng.
Theo anh Tuấn, tuyến đường 1 từ Bắc vào Nam với hàng chục trạm thu phí mà nếu thẻ y tác này không đồng bộ, thống nhất thì lại làm khó lái xe và sợ sẽ không minh bạch. Nói chung là tiền mới làm chứ còn mà tiền làm nhưng mà phải đồng loạt, chứ còn nếu mà làm bắt cóc bỏ gì ở chỗ.
Làm trạm bỏ thì cũng như không. Nó là minh bạch toàn thể, cái gì liên quan đến tiền mà dùng đến tài khoản thì nó minh bạch, thì người thu và người nộp đều minh bạch cả. Lý giải của công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí không dừng VETC cho thấy công nghệ của họ đủ đáp ứng yêu cầu về kết nối.
Nhất là kết nối vào hệ thống giám sát của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Dữ liệu này sẽ được Tổng cục Đường bộ Việt Nam giám sát hàng ngày.
Tất cả cái thông tin vì nó đưa được tất cả về trong cái trung tâm dữ liệu của chúng tôi.
Chúng tôi có những cái cổng thông tin để cho Bộ Giao thông cũng như Tổng cục Đường bộ có thể theo dõi được tất cả những cái lưu lượng cũng như cái doanh thu.
Thực tế phát sinh cho BOT.
Phía Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho rằng dù còn những vướng mắc của việc triển khai thu phí không dừng.
Nhưng đơn vị này sẽ chủ trì cùng các đơn vị liên quan để tháo gỡ.
Nhất là chốt mức dịch vụ ký kết giữa nhà cung cấp dịch vụ thu phí không dừng và các nhà đầu tư BOT.
Ngoài ra, Tổng cục sẽ hoàn thiện hành lang pháp lý để người dân, nhà đầu tư BOT yên tâm với sự minh bạch, công khai, công bằng của hệ thống thu phí tự động.
Sẽ thực hiện hết.
18 thì sẽ phải lắp tất cả các trạm thu phí BOT là phải lắp thu phí không dừng để thực hiện cái công khai minh bạch cũng như là thuận lợi cho người dân trong việc đi lại.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đang tính toán đầu tư thêm hệ thống giám sát các trạm thu phí BOT bằng công nghệ.
Trong đó, việc kết nối hệ thống thu phí không dừng là khâu quan trọng nhất để quản lý chặt chẽ các trạm thu phí này.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu ngay trong năm 2018.
Phải hoàn thành đưa vào sử dụng thu phí không dừng ở tất cả các trạm thu phí bot.
Trạm nào không hoàn thành thì sẽ dừng thu phí.